Những năm qua, chúng ta cũng đã đề ra được rất nhiều những quy định để giúp công tác này diễn ra một cách thực chất hơn, hiệu quả hơn.
Nhưng xem ra thì các biện pháp này vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.
Và trên thực tế thì ngày càng có nhiều trường hợp vì đánh giá không đúng dẫn đến việc bố trí không đúng cán bộ.
Xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mới đây, ông Hoàng Đức, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã đã bị cách chức.
Do có những vi phạm trong lĩnh vực đất đai.
Trước đó không lâu, tại xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, bí thư đảng ủy xã này cũng bị điều chuyển công tác do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Có hành vi trù dập cán bộ đảng viên tố cáo tiêu cực.
Điều đáng nói là điều sai phạm của hai cán bộ nói trên đều kéo dài trong nhiều năm.
Thế nhưng cả hai đều được đánh giá là hoàn thành tốt và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Để rồi tiếp tục đủ điều kiện cơ cấu vào cấp ủy khóa mới.
Trong dịp Đại hội Đảng các cấp vừa qua.
Xác định đây là một cái điều đáng tiếc đối với là Đảng bộ và nhân dân xã Quảng Châu.
Tuy nhiên, qua cái xử lý vụ việc này và qua cái giải thích của các cấp ủy Đảng và các cấp có thẩm quyền.
Bà con nhân dân cũng như cán bộ Đảng viên họ hiểu được cái bản chất của vấn đề.
Và họ cũng đã rất là đồng tình với cái cách làm của tổ chức Đảng cấp trên.
tỉnh bắc giang
Tỉnh Bắc Giang mới ra quyết định điều chuyển công tác đối với đồng chí Nguyễn Văn Dũng.
Nguyên bí thư đảng ủy, nguyên hiệu trưởng trường cao đẳng nghề Bắc Giang bởi hàng loạt sai phạm.
Theo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bắc Giang, ông Dũng đã thực hiện bổ nhiệm, bổ nhiệm lại.
Điều động, luân chuyển cán bộ giáo viên không đúng quy định và tiêu chuẩn theo quy định.
Xử lý kỷ luật cán bộ, viên chức chưa nghiêm túc, không thực hiện công khai tài chính.
Không hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch tuyển dụng hàng năm.
Làm thất thoát 2 tỷ 100 triệu đồng tiền ngân sách nhà nước.
Việc thực hiện trích lập các quỹ và hỗ trợ cho các tổ chức đoàn thể trong trường.
Chưa đúng quy định, gây mất đoàn kết nội bộ.
Tuy nhiên trước đó, ông Dũng không những được tập thể đánh giá là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà còn được ghi nhận là cán bộ có chiều hướng phát triển tốt.
Vì chủ nghĩa cá nhân thì anh đánh giá nó méo mó đi. Yêu thì nên tốt, ghét thì nên xấu.
Thế rồi thì các cái mối quan hệ khác nó rất là phức tạp, đan xen.
Để rồi đánh giá nó méo đi và đánh giá nó không đúng, không trúng.
Người tốt thì không được đánh giá là tốt, thậm chí cũng biết người ta tốt đấy.
Nhưng mà cái người có mối quan hệ thân thiết với mình thì cũng chưa hẳn là tốt.
Nhưng mà lại đánh giá tốt hơn.
Cho nên là cái việc đề bạt cất nhắc nó thuận lợi hơn rất nhiều so với người khác.
Vì đánh giá nó cũng không có phải là cân đong đo đếm được.
Và dẫn đến nó rất dễ bị chi phối bởi cái lợi ích cá nhân, bởi cái lăng kính cá nhân.
Sai phạm thì kéo dài nhưng kết quả lại được thể hiện bằng những mỹ từ như là.
Hoàn thành tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Những điển hình này cho thấy tính hình thức trong đánh giá cán bộ hiện nay.
Còn về nguyên nhân, tính đến thời điểm hiện tại vẫn chưa có một tiêu chí chuẩn cho công tác này.
Hoặc nếu có thì các tiêu chí đánh giá vẫn mang nặng định tính chung chung.
Bên cạnh đó cũng không thể không nhắc.
Tới tình trạng nể nang, chiếu cố.
Cán bộ bị kết luận là sai phạm, bị kỷ luật thì mới chính thức tạo ra những thay đổi trong việc đánh giá.
Trên thực tế đã có không ít những cán bộ tham gia vào quá trình đánh giá.
Hay được đánh giá, thừa nhận là có một sự thật khác đằng sau những cụm từ nghe rất lọt tai, hoàn thành xuất sắc.
Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Hơn 3 năm nay, địa phương này đã ban hành, triển khai, thực hiện quy chế đánh giá cán bộ quản lý.
Theo bản quy chế này.
Một bộ tiêu chí đã được xây dựng để đánh giá cho từng chức danh cán bộ.
Mỗi tiêu chí cũng đã lượng hóa thành thang điểm cụ thể tương đối với mức độ hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Năm vừa qua, địa phương này có 39,5% thuộc diện Ban Thường trực Tỉnh ủy quản lý, được xếp loại hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong khi đó năm 2011, khi chưa thực hiện, con số này là 56.
Số lượng cán bộ được xếp loại hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giảm đi.
Lãnh đạo tỉnh cho rằng.
Điều này không có nghĩa là chất lượng cán bộ kém đi, mà đó là do việc đánh giá được tiến hành chặt chẽ, nghiêm túc hơn.
Tuy nhiên, qua việc trực tiếp theo dõi, Ban tổ chức Tỉnh ủy Thanh Hóa nhận định.
Đây vẫn chưa hẳn là con số phản ánh đúng khi đối chiếu với thực tế.
Cái tiêu chí đánh giá cán bộ mà hiện nay Thanh Hóa đang áp dụng.
Thì nó phần nào khắc phục được cái tình trạng cảm tính, thiếu khách quan trong cái đánh giá cán bộ.
Tuy nhiên là nó vẫn còn một số cái điểm hạn chế.
Thứ nhất là một số tiêu chí nó chưa mang tính định lượng cao.
Và cái thứ hai là cái thang bảng điểm nó chưa sát với các chức trách nhiệm vụ của cán bộ công chức lãnh đạo quản lý.
Và cái thứ ba là cái việc tổ chức nhiều cái hội nghị thì nó sẽ làm mất rất nhiều thời gian.
Trong khi cuối năm thì thời gian của các cơ quan đơn vị người ta rất là bận rộn.
Cho nên là dẫn đến là một số cái đơn vị là người ta làm qua loa chiếu lệ.
Nó mang tính hình thức.
Và đặc biệt là có một số nhận thức của một số cấp ủy Đảng, một số cơ quan đơn vị thì vẫn chưa thấy hết được cái tính chất tầm quan trọng của cái việc đánh giá cán bộ.
Mà trong cái việc lãnh đạo chỉ đạo đánh giá thì nó cũng đang còn thiếu quyết liệt.
Dẫn đến là các ý kiến tham gia đóng góp nó cũng thiếu khách quan hoặc là người ta ngại va chạm, né tránh.
Cũng còn có những cái biểu hiện là e dè, nể nang lẫn nhau.
Cái việc cũng chưa thể nói hết.
Những cái điểm hạn chế, điểm yếu của cán bộ, đồng chí của mình trong quá trình công tác thực hiện nhiệm vụ.
Đây là cái điểm mà về chủ quan của từng cán bộ công chức trong quá trình phân loại đánh giá cán bộ hàng năm.
Cảm tính trong đánh giá cán bộ đến nay điều đáng buồn.
Đây không phải là một hiện tượng cá biệt mà nó đang trở thành phổ biến, khiến cho việc đánh giá cán bộ không thực chất.
Hệ quả tất yếu dẫn đến những sai lệch trong những khâu còn lại của công tác cán bộ.
đánh giá không đúng
Đánh giá không đúng.
Trong một số trường hợp đã trở thành tấm bình phong cho những việc cố tình làm trái trong công tác cán bộ.
Như phe phái, cục bộ, thân quen, gia đình trị khiến cho xã hội bức xúc.
Bức xúc đến nỗi tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội mới đây.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã đề nghị các cơ quan chức năng báo cáo Quốc hội xem.
Những cán bộ lãnh đạo có trách nhiệm tại các dự án gây lãng phí thất thoát hàng nghìn tỷ đồng.
Giờ được luân chuyển đi đâu và làm gì?
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Đánh giá không đúng không chỉ dẫn đến sử dụng không đúng mà còn làm mất đi những cơ hội.
Của những người có đức, có tài và mong muốn được cống hiến.
Điều mà đất nước đang rất cần cho sự phát triển.
Vì cái cách đánh giá nó chưa thực chất, thiếu những cái điểm cụ thể.
Cho nên chúng ta nhìn cán bộ mình không đánh giá được một cách chính xác.
Không khó đánh giá chính xác, đôi khi không đánh giá chính xác.
Mà thiên lệch xét về mặt nào đó nó sẽ cản trở sự phát triển kinh tế.
Thậm chí cản trở sự phát triển xã hội.
Trong công cuộc hội nhập hiện nay, cái hệ lụy lớn nhất mà tôi sợ nhất.
Tức là chúng ta tụt hậu, tiếp tục tụt hậu.
Soi năng suất lao động thấp nhá, chơi cả năm vẫn xuất sắc thì tại sao phải làm?
Trong công tác đánh giá cán bộ thì cũng có nơi còn làm qua loa, đại khái, chưa có chiều sâu.
Chính vì vậy mà trong công tác phân công cán bộ.
Là có một số trường hợp là không tạo được cái sự đồng thuận cao.
Không tạo được cái sự là ủng hộ của nhân dân.
Trong thực tế thì có thể có những cán bộ người ta cho rằng là.
Hết sức là năng động, hết sức sáng tạo, hết sức tận tụy, hết sức tâm huyết.
Nhưng có khi lại không được đánh giá một cách là đến nơi đến chốn.
Đấy, làm mất cái động lực, cái phấn đấu của anh em.
Hay là có những trường hợp thì cũng vì do chỗ này chỗ khác.
Hay là do người này người khác tác động, có khi lại là đánh giá.
Lại là không đúng với khả năng.
Đấy, cho nên là cuối cùng lại có thể lại được cân nhắc, được đề bạt một cái vị trí quan trọng hơn.
Có một tín hiệu đáng mừng để khắc phục những tồn tại trong công tác đánh giá cán bộ hiện nay.
Đề án xây dựng tiêu chuẩn tiêu chí đánh giá cán bộ đang được chỉ đạo xây dựng.
Theo Ban Tổ chức Trung ương, cơ quan được giao chủ trì xây dựng đề án này.
Sắp tới trong đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ, vấn đề dân chủ hóa trong đánh giá cán bộ sẽ được đặc biệt coi trọng.
Theo lãnh đạo cơ quan này, có một bộ tiêu chí chặt chẽ, khoa học, thiết thực, phù hợp với từng chức danh.
Thì những vấn đề lâu nay của công tác cán bộ sẽ được khắc phục.
Ban Tổ chức Trung ương cho rằng tinh thần chung của đề án là phải đưa ra được tiêu chí cụ thể, dễ làm, dễ thực hiện.
Từ đó nâng cao được chất lượng công tác đánh giá và đưa công tác này góp phần cho được xây.

Trước hết phải là những người gần dân, trọng dân, vì dân, bám sát thực tiễn cuộc sống, nói đi đôi với làm.
Có tinh thần trách nhiệm cao với công việc.
Cũng theo lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, để tạo sự đột phá cho công tác đánh giá cán bộ.
Việc xây dựng các tiêu chí sẽ được xem xét hết sức cụ thể trên cơ sở khách quan, khoa học, chặt chẽ và nghiêm túc.
Phù hợp với thực tiễn, khắc phục tình trạng nể nang, né tránh, cảm tính trong đánh giá cán bộ.
Để kết quả phải được cán bộ, nhân dân ghi nhận và đồng tình. Cần nghiên cứu để có những cái đổi mới và có những cái đột phá trong công tác đánh giá cán bộ. Mà chúng tôi cho rằng.
Cái đánh giá của cấp trên đối cấp dưới không nói rồi, nhưng mình phải có một cái phương pháp, tức là phải lấy ý kiến là của cái tập thể cấp ủy đó để đánh giá từng loại, từng đồng chí cán bộ. Đấy, hết sức khách quan và đánh giá từng tiêu chí để là bỏ phiếu, là phải bỏ phiếu tín nhiệm đấy.
Để đó làm căn cứ cơ sở để xem xét đánh giá một cách là hết sức là cụ thể.
Đồng thời nữa là phải là cái trưng cầu ý kiến là của nhân dân, cái niềm tin uy tín của nhân dân nữa.
Chứ không thể bây giờ mình là đấy là anh là đánh giá đúng. Anh nói anh đánh giá người cán bộ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà trong lúc đó là quần chúng nhân dân là không đồng tình.
Quần chúng nhân dân không tín nhiệm, Đảng bộ không tín nhiệm thì làm sao mà anh lại hoàn thành xuất sắc được.
Hiện nay chúng tôi đang còn phải chú trọng vấn đề này để làm sao khi mình đánh giá một cán bộ.
Được mọi người đồng tình cao, được mọi người ủng hộ.
Có thể phải cần thêm thời gian, lộ trình để đề án đổi mới về công tác đánh giá cán bộ hoàn thành.
Và lúc đó mới có những giải pháp hiệu quả trong việc đánh giá cán bộ.
Tuy nhiên, theo Ban Tổ chức Trung ương.
Đề án này sẽ chú.
Trọng xây dựng tiêu chí đánh giá đối với từng chức danh cán bộ và theo hướng dễ thực hiện.
Đây sẽ là cơ sở để nâng cao chất lượng công tác đánh giá cán bộ.
Góp phần vào việc xây dựng cho được một đội ngũ cán bộ gần dân, trọng dân, sát dân.
Bám sát với thực tiễn của cuộc sống, nói đi đôi với làm, có tinh thần trách nhiệm với công việc.
Và mong rằng khi đề án thành công.
Cụm từ hoàn thành xuất sắc sẽ không còn xuất hiện thường xuyên như những năm qua.
Và nếu xuất hiện thì nó sẽ là thực chất.